Liên quan đến vấn đề bảo hiểm xã hội, thống kê từ Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh 9 tháng năm 2016 cho thấy.
Số tiền chi bảo hiểm y tế cho công tác khám chữa bệnh đã vượt quỹ, vượt trần.
Thống kê của Bảo hiểm xã hội Tp Hcm cho thấy tổng chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố từ đầu năm đến hết tháng 9 vừa qua là 6.633 tỷ đồng.
Quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đã chi vượt quỹ 179 tỷ đồng, vượt trần gần 376 tỷ đồng.
Một trong những nguyên nhân chính là do tác động của quy định thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Có hiệu lực từ tháng 3 năm 2019.
Trước thực trạng trên, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh kịp thời.
Có giải pháp ngăn chặn tình trạng thất thoát quỹ bảo hiểm y tế.
Ứng dụng các giải pháp công nghệ thông tin để quản lý người bệnh thông tuyến.
Chấn chỉnh những sai sót, hạn chế trong việc khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.